Trong đông y thì cũng có nhiều những cái bài thuốc giúp bổ phổi, giảm ho và hóa đờm.
Điển hình như là bài thuốc cổ Tô Tử Giáng Khí Thang và Tam Tử Dưỡng Thận Khang.
Vậy thì Phó Giáo sư Tiến sĩ đánh giá như thế nào về các bài thuốc này ạ?
Thứ nhất là các bài thuốc này thì.
Hai bài thuốc này thì một bài là tam tử dưỡng thận thang.
Thực chất cái tam tử thang là ba loại hạt.
Hạt tía tô thì người ta gọi là tô tử.
Cái hạt của cây cải trắng là bạch giới tử.
Hạt của cây cải củ là la bạc tử.
Đấy, có ba loại hạt.
Trong Đông y, ba loại hạt đó có hai tác dụng chính.
Tác dụng đầu tiên là tác dụng gọi là hóa đàm.
Thế thì trong cái trường hợp bệnh nhân nhiều đờm mà loãng.
Bởi vì cái nhóm thuốc này là nhóm thuốc hóa đàm hàn, tức là đàm loãng.
Vậy thì nếu bệnh nhân mà bị có triệu chứng ho mà nhiều cái đờm, đờm loãng đường trong.
Thì cái đờm đó nó giống như cái dịch tiết của khí quản thôi.
Thì người ta dùng bài thuốc này.
Đấy là tác dụng thứ nhất là tác dụng hóa đàm.
Mà tương đồng với Đông Tây y là long đờm.
Tây y dùng cái thuốc để làm cho các cái dịch đó nó loãng ra.
Dịch đường hô hấp của chúng ta.
Đặc thì nó loãng ra.
Và khi loãng ra thế thì ho bật nó ra được, dễ dàng bật.
Còn nó đặc nó xít lại dán, nó dính vào đường hô hấp.
Thì trở luôn luôn là một dị vật.
Và đã dị vật thì luôn luôn kích thích để ho.
Cái bài này có vị nữa đó, vị Tô Tử.
Tô tử đông y được dùng với hai tác dụng.
Tác dụng nhất là hóa đàm.
Hóa đàm hàn.
Tác dụng thứ hai đó là bình suyễn.
Tức là cắt cơn hen phế quản.
Cái này thế giới chúng tôi chưa có thông tin.
Phải nghiên cứu cái tác dụng giãn phế quản của nó.
Nhưng mà trên thực tế lâm sàng chúng tôi cũng dùng nó.
Một trong lý do ho đó là khí quản có hẹp.
Thì người ta dùng nó giãn khí phế quản ra.
Thì đường khí của.
Hấp lưu thông được.
Thì đỡ ho đi.
Thì cái bài thuốc có tác dụng thế.
Bài thuốc nữa là tô tử giáng khí thang.
Cái bài Tô Tử Dược Nhan lại là Tô Tử là chủ vị, là quân dược.
Giáng khí tức là dùng để trị cái bệnh hen phế quản.
Và bài thuốc này tập trung chính là tác dụng chữa hen phế quản là chính.
Cộng thêm để mà chữa hen phế quản.
Thì bao giờ các thầy thuốc bây giờ cũng như là cổ phương thì lại là.
Trong cái nó có cái nhóm thuốc hóa đàm.
Thuốc hóa đàm để mà làm tăng khả năng long đờm ra để mà giảm ho.
Với những cái giá trị như vậy thì hai cái bài thuốc này có thể được sử dụng cho người bệnh COVID-19 không?
Đối với bài thuốc này thì chúng tôi là phải cái này phải tùy chọn.
Cái bệnh cảnh rất cụ thể.
Người thầy thuốc phải chẩn đoán chính xác.
Bởi vì bài thuốc này tập trung vào trị chứng ho mà có đờm hàm.
Mà ho khan hoặc đờm nhiệt thì rất thận trọng.
Mà đờm hàn khi nhiều đờm dịch tiết ra nhiều.
Thì đây là bài thuốc có tác dụng làm giảm tiết cái đó đi.
Thì chúng tôi cho đấy phải là thầy thuốc cũng có một chỉ định là.
Và chúng nếu dùng cái này thì cũng phải phân định rõ thể hàn, thể nhiệt.
Khi mà chúng ta ho thì có thể thấy rằng là chúng ta hay sử dụng gừng tươi này.
Hoặc là cũng nhiều người cũng sử dụng cả một cái thảo dược nữa là trần bì để giảm ho cũng như là hóa đàm.
Vậy thì Phó Giáo sư Tiến sĩ Phùng Hòa Bình có thể nói rõ hơn về cái công dụng của hai cái loại thảo dược này cũng như là cách để sử dụng cho hiệu quả được không ạ?
Hai vị thuốc này người ta có thể dùng hai cách.
Một là dùng uống trong.
Là người ta dùng dưới dạng dịch sắc uống.
Thứ hai là ta có thể xông được.
Bởi vì trần bì là cái vỏ quả quýt.
Và hiện nay là theo dược điển Việt Nam ấy, trần bì là loại vỏ của các loại cam và quýt.
Thì cái vỏ nó chúng ta thấy khi bóp ra.
Có mùi thơm.
Và nhìn cái vỏ nó lần sần lên.
Cho có cái nốt con nhỏ nhỏ này.
Chính là các túi chứa tinh dầu.
Điều thứ hai là đối với gừng.
Thì chúng ta biết là rất thơm.
Trên nó có chứa tinh dầu.
Tinh dầu của hai loại có tác dụng bay hơi.
Chúng ta vận dụng nó để xông.
Người ta thể xông mũi.
Chúng tôi cho rất là tốt.
Gừng phải nói rằng là cái tác dụng gừng dùng đúng ấy.
Thì mang lại một kết quả rất rất là tuyệt vời.
Hải Thượng Ông có ghi trong cái cuốn.
Hải Thượng Dung Tâm Lĩnh của mình.
Để lại cho hậu thế sau này.
Gừng sinh khương là một thánh dược.
Tức là gừng tươi là một thánh dược.
Chúng tôi cho là cái câu đó của bậc sư tổ chúng tôi nói.
Hoàn toàn không ngoa một chút nào cả.
Hoàn toàn chính xác.
Bởi tôi ứng dụng nó rất nhiều.
Cho nên là chúng ta có thể vận dụng nó.
Có thể bằng hai cách.
Nhưng đối với gừng.
Tinh dầu hơi nóng.
Cho nên là sông.
Thì ta để.
Nếu để phải để rất xa ra.
Và lượng vừa đủ thôi.
Cho rất nhiều, hít thật nhiều vào.
Thì không cẩn thận.
Nó có thể tổn thương. Đấy.
Cái này chúng ta thấy là gừng ta để vào tay.
Một lúc nó nóng.
Ở tay lên.
Trong khi đó da chúng ta rất dày.
Còn mũi chúng ta.
Đường hô hấp chúng ta là niêm mạc.
Là một cái lớp màng rất mỏng.
Nó rất dễ.
Một lượng nhỏ.
Thì không sao.
Thì nó tác dụng sát khuẩn bề mặt.
Nhưng nếu lượng lớn.
Nó có thể làm tổn thương luôn niêm mạc đó.
Thì chúng ta phải dùng thận trọng.